Đối với đất nước Việt Nam và đặc biệt là đối với người dân Quảng Trị.
Cách đây hơn 43 năm, khi chiến tranh đang trong thời kỳ ác liệt.
Nhà lãnh đạo cách mạng Cuba Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất để đến Việt Nam.
Để thực hiện chuyến đi vào vùng tuyến lửa Quảng Trị.
Chuyến đi của đồng chí Fidel Castro đã để lại nhiều ấn tượng và tình cảm sâu đậm.
Về một người bạn lớn đã cùng chung một nhịp đập trái tim.
Cùng khát vọng đấu tranh vì độc lập và tự do.
Những người dân Quảng Trị đã khắc sâu tình cảm của mình với Chủ tịch Fidel Castro.
Phóng sự sau đây do các phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị thực hiện.
Nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô là một trong số ít phóng viên may mắn được chứng kiến.
Gần như trọn vẹn chuyến thăm lịch sử của đồng chí Fidel Castro.
Từ khi đón đoàn tại cầu Hiền Lương cho đến ngày cuối cùng của chuyến thăm Quảng Trị.
Với hơn 250 tác phẩm chụp ảnh đồng chí Fidel Castro thăm vùng giải phóng Quảng Trị.
vào tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trong 50 năm cầm máy của mình.
Đây là một trong những dấu ấn sâu đậm nhất trong suốt cuộc đời của ông.
Khi mà gặp được Fidel tại Hiền Lương, Nam Hiền Lương.
Thì tôi đã đặt cho mình một trách nhiệm.
Trong một ngày ấy phải là lịch sử chép lại bằng ống kính cho Quảng Trị.
Tôi không nghĩ rằng đó là riêng Fidel.
Mà tôi nghĩ rằng đất nước Cuba đã ủng hộ trong cuộc kháng chiến chống Mỹ của ta.
Và Fidel đưa đến cái niềm tin ấy của nhân dân Cuba.
Ủng hộ cho chúng ta và làm cho ta mạnh thêm sức.
Chúng ta mạnh lên, cường tráng lên và chúng ta tin rằng chúng ta sẽ thắng.
Hơn 43 năm trôi qua nhưng chị Nguyễn Thị Hương.
Ở phường 1 thành phố Đông Hà không bao giờ quên câu chuyện của đời mình.
lúc đó vào ngày mười năm tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi lực lượng đoàn viên thanh niên xã Vĩnh Thành, huyện Vĩnh Linh.
Đang san lấp hố bom phía bắc cầu Hiền Lương.
Thì một quả bom phát nổ làm chị bị thương nặng.
Trong giờ phút nguy nan đó, ranh giới giữa sự sống và cái chết cận kề.
Chị Hương được Chủ tịch Fidel Castro và Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Dùng xe của đoàn công tác đưa chị đi cấp cứu kịp thời.
Là người hết sức may mắn được Chủ tịch Fidel Castro cứu sống.
Chị Hương xem Chủ tịch Fidel Castro như người cha đã sinh ra mình lần thứ hai.
Khi tôi bị thương được bác Fidel Castro và bác Phạm Văn Đồng cứu sống, tôi rất cảm ơn. Nếu như không có bác Fidel Castro và Phạm Văn Đồng cứu sống tôi.
Thì tôi cũng được có ngày hôm nay.
Được Bác cứu sống nên như nghĩ như nếu như không có.
Thì cũng không có ngày hôm nay.
Tôi coi Bác như thế một người cha mình sinh ra lần thứ hai.
Ngay sau khi Hiệp định Paris được ký kết.
Trong hoàn cảnh chiến tranh ác liệt và bận bịu với trăm công nghìn việc.
Chủ tịch Fidel Castro vẫn thu xếp để đến thăm, động viên, khích lệ tinh thần chiến đấu của nhân dân ta.
Để lại nhiều ấn tượng sâu sắc trong lòng nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt với nhân dân Quảng Trị.
Rất nhiều nhân chứng lịch sử của ngày ấy may mắn được đón tiếp Chủ tịch Fidel Castro.
Cho đến bây giờ vẫn không quên được khí thế vui mừng của nhân dân Quảng Trị.
Khi mà được một vị nguyên thủ đầu tiên mà đến vùng giải phóng Quảng Trị.
Thì như vậy thì Quảng Trị thấy rằng hết sức vinh dự rồi.
Nhưng phải nói cái đó cũng là một cái cổ vũ rất lớn cho nhân dân.
Vì vậy cho nên nhân nhân cái nghe mà đón được Fidel.
Phải nói người ta hào hứng phấn khởi cái kinh khủng lắm.
Không phải mình chỉ trên cán bộ nói mà nhân dân người ta cho là vùng giải phóng.
Miền Nam mà được đón một vị nguyên thủ quốc gia đến thăm thì như thế.
Phải nói rằng là kích động trong dân, phải nói rằng là hết sức là phấn khởi.
Và chính cái đó là một ý nghĩa rất lớn, động viên cả miền, cả miền.
Để mà tiếp tục cái cuộc chiến đấu tiếp theo để mà giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Quảng Trị sau 43 năm ngày quê hương hoàn toàn giải phóng.
Dấu tích chiến tranh đã được che phủ bởi màu xanh của bạt ngàn cây trái.
Có những bước đi vững chắc trên con đường hội nhập và phát triển.
Nhưng ký ức của những ngày đầu được vinh dự đón tiếp Fidel Castro vẫn còn vang vọng.
Viva Cuba, Viva Việt Nam, Viva Fidel, Viva Hồ Chí Minh.
Sẽ mãi vun đắp tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.